Trong ngày bầu cử. Trong số nhiều biện pháp được triển khai, Công an tỉnh Phú Yên đã huy động cán bộ chiến sĩ tăng cường về các địa phương thực hiện công tác bảo vệ bầu cử, nắm chắc tình hình địa bàn, đối tượng, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát ban đêm, đảm bảo tốt an ninh trật tự cho cuộc bầu cử, nhất là từ thời điểm diễn ra việc bỏ phiếu, quá trình kiểm phiếu đến khi vận chuyển thùng phiếu về điểm tập kết an toàn.
Tôi được phân công về tổ bầu cử ở xã Hòa An.
Với cái vai trò trách nhiệm của lực lượng công an thì quyết tâm phối hợp cùng với các lực lượng địa phương để bảo vệ an toàn, tuyệt đối an toàn cái cuộc bầu cử Quốc hội khóa 14 và bầu cử Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021.
Lực lượng chúng tôi về đây thì từ sáng là chúng tôi đã xuống trực tiếp dưới địa bàn, dưới các tổ khu vực bỏ phiếu để coi như là kiểm tra các cái niêm yết các cái danh sách ứng cử viên, cử tri.
Rồi tiến hành nắm tình hình trong dư luận trong quần chúng nhân dân để lên cái phương án.
Tại Khánh Hòa, lực lượng công an tỉnh đã xây dựng ở mỗi điểm bầu cử một phương án để đảm bảo an ninh trật tự.
Tiểu ban an ninh, Ủy ban bầu cử tỉnh Khánh Hòa cũng đã gặp gỡ làm việc với toàn bộ hơn 1.000 tổ trưởng tổ bầu cử trong tỉnh.
Để thông báo tình hình và quán triệt những nội dung cần tập trung thực hiện, tuyệt đối không để xảy ra tình huống bị động bất ngờ.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự xung quanh các khu vực niêm yết danh sách ứng cử viên, danh sách cử tri.
Cũng được các tiểu ban an ninh ở các tổ bầu cử tập trung chú trọng.
Lực lượng công an các xã phường được bố trí 24 trên 24. Chúng tôi đã triển khai.
Điểm bầu cử, các đồng chí là tổ trưởng các cái tổ bầu cử ở cơ sở quán triệt hết các cái nhiệm vụ cụ thể, đưa ra các tình huống cụ thể và cách xử lý các tình huống. Riêng lực lượng công an thì chúng tôi cố gắng là sẽ đảm bảo mỗi một điểm, mỗi một tổ bầu cử như thế thì lực lượng công an sẽ có một tổ công an chính quy trực chiến.
Và đặc biệt là trong cái dịp mà diễn ra cái bầu cử thì thực hiện đúng cái lệnh của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Chúng tôi sẽ trực, lực lượng công an sẽ trực chiến 100% để kịp thời giải quyết các tình huống đột xuất.
Có thể nói, cùng với việc làm tốt công tác tuần tra kiểm soát của các lực lượng nghiệp vụ.
Công an các địa phương cũng đã đẩy mạnh công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên toàn địa bàn.
Phối hợp cùng với các ban ngành đoàn thể giải quyết rứt điểm, quyết tâm đảm bảo an toàn an ninh trật tự trước, trong và sau ngày bầu cử.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, trong giai đoạn vừa qua, núp bóng dưới vỏ bọc dân chủ, nhân quyền.
Tổ chức Việt Tân đang đẩy mạnh chiến dịch xuyên tạc, đả kích Việt Nam trên các phương tiện truyền thông thù địch ở nước ngoài.
Và trên các trang mạng xã hội nhằm thực hiện cuộc cách mạng màu với âm mưu lật đổ chính quyền tại Việt Nam.
Trong phóng sự này, chúng tôi xin gửi đến quý vị, các đồng chí và các bạn sự thật về tổ chức Việt Tân.
Và những hành động đen tối của tổ chức này đã và đang tiến hành tại Việt Nam để người dân nhìn nhận rõ.
Không bị mắc mưu của chúng và đấu tranh lên án, hỗ trợ lực lượng chức năng nhằm bảo vệ nền an ninh trật tự của đất nước.
Tổ chức khủng bố Đảng Việt Tân, tên đầy đủ là Việt Nam Canh Tân Cách mạng Đảng.
Tiền thân là Mặt trận Quốc gia Thống nhất Giải phóng Việt Nam, được thành lập tháng 9 năm 1982 tại Ubon, Thái Lan do Hoàng Cơ Minh làm chủ tịch.
Trong giai đoạn cuối thập niên 80.
Của thế kỷ trước, các phần tử cực đoan Việt Tân đã tổ chức và triển khai các chiến dịch đông tiến, xâm nhập về Việt Nam.
Lập mật cứ, tiến hành các hoạt động khủng bố, gây rối, âm mưu lật đổ chính quyền Việt Nam, nhưng đều thất bại.
Hòn đá thăm dò gồm 51 tên trong chiến dịch Đông Tiến 1 thất bại, nhưng Hoàng Cơ Minh vẫn hò hét Đông Tiến.
Giải phóng Việt Nam để tiếp tục lòe bịp kiều bào sống xa quê hương.
ngày bảy tháng bảy năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Mình dốc toàn bộ lực lượng gồm 150 tên, lấy tên Đông Tiến 2 do mình chỉ huy. Địa điểm xâm nhập là miền Trung Trung Bộ.
Thế nhưng Hoàng Cơ Minh cũng không ngờ là chúng đã bước vào thế trận giăng sẵn của lực lượng an ninh ba nước Đông Dương.
Trong suốt 40 ngày bị truy quét liên tục, toán quân còn lại của Hoàng Cơ Minh bỏ chạy vào bản Óc Son Khan.
Sát đồi không tên cũng bị lực lượng phối hợp ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia bắt sống.
Sau này, khi bị bắt, những tên trong tổ chức đã khai ra sự thật về cái gọi là mặt trận của Hoàng Cơ Minh.
Với những hành vi tàn bạo, mất hết nhân tính của đội quân ô hợp này.
Những người đồng bọn bị giết ở trên đường đi thì tôi trực tiếp nhận lệnh Lê Đình Bãi đâm chết một người là Bùi Bích Hồng, đâm bằng dao găm.
Và tôi trực tiếp ra lệnh cho Đỗ Bạch Thố.
Đã xích cổ Nguyễn Văn Dũng chết, lý do kiệt sức đi không nổi.
Tôi là Nguyễn Văn Ngọc, thuộc dân đoàn 873, quyết đoàn 7684.
Tôi có tham dự đợt xâm nhập về Việt Nam.
Nguyễn Văn Ngọc bị thương, đi không nổi, cũng đổ Bạch Thố xích cổ chết.
Sau đó tôi được anh em bộ đội Việt Nam cứu sống về chữa trị vết thương.
Võ Văn Vất đập đầu.
Nguyễn Văn Yên, lý do ăn nhiều so với quy định.
Và Võ Hồng Đức bị thương đi không nổi do Lý Hổ chích thuốc chết.
Hoàng Công Minh có giao cho tôi một loại thuốc độc dược, tên của nó là Penthiopyranidiode.
Công dụng của nó để giết người.
Cách sử dụng, Hoàng Công Minh hướng dẫn tôi.
Đúc 2 cc natri iốt hòa chung với 3 cc ancol lắc cho đều.
Tiêm vào động mạch.
Độ 30 phút sau thì ở động mạch.
Bệnh nạn nhân sẽ chết.
Hoàng Cơ Minh bị tiêu diệt.
Kế hoạch Đông Tiến 2 đã bị xóa sổ hoàn toàn.
Ảo vọng cuối cùng không chỉ dành cho Võ Đại Tôn, Lê Quốc Túy, Mai Văn Hạnh, Trần Văn Bá, Hoàng Cơ Minh.
Mà còn là bài học, là tiếng chuông cảnh tỉnh cho tất cả những kẻ nào còn có ảo vọng hão huyền, manh tâm chống lại Tổ quốc.
Phá hoại cuộc sống bình yên của dân tộc Việt Nam.
Từ khi ra mắt công khai đến nay, Việt Tân đã phát triển thành một tổ chức phản động nguy hiểm.
Các đối tượng cầm đầu Việt Tân phần lớn là những trí thức còn trẻ, có trình độ và có quan hệ rộng, có tư tưởng chống đối cách mạng một cách cực đoan.
Chiến lược chống phá của Việt Tân tương đối bài bản nên đã thu hút được sự quan tâm, chú ý của nhiều thành phần trong xã hội.
Thông qua các hoạt động biểu tình, bôi nhọ, xuyên tạc tình hình tại Việt Nam.
Đồng thời vận động các lực lượng chống Việt Nam trong chính quyền các nước.
Cũng như lợi dụng sự thiếu hiểu biết, sự thiếu thông tin của một số Việt kiều, người Việt Nam đang làm việc, học tập ở nước ngoài.
Nhằm tìm kiếm sự hậu thuẫn về tài chính, mở rộng và phát triển mạng lưới thành viên.
Nói một cách thẳng thắn là Đảng Việt Tân không được lòng các đảng phái ở hải ngoại.
Bởi vì cái sự chuyển đổi của họ, bởi vì những cái việc họ đã làm trong quá khứ mà những người trong cộng đồng đều cho họ là có mang cái tính chất gọi là khủng bố. Đó.
Tức là họ áp đặt, họ làm những cái chiêu thức mà những người ở trong cộng đồng họ không chấp nhận.
Các hoạt động bôi nhọ xuyên tạc của Việt Tân tập trung khai thác các vấn đề nhạy cảm liên quan đến lợi ích, an ninh chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ Việt Nam.
Những vấn đề đang tồn tại trong nước như nạn tham nhũng, khiếu kiện, những sơ hở thiếu sót trong chính sách của nhà nước ta.
Kích động số dư luận trong nước bất mãn với đường lối, chính sách của ta.
Nuôi dưỡng các mầm mống chống đối chế độ, tiến tới kích động các hoạt động biểu tình, bạo loạn.
Việt Tân đẩy mạnh khai thác vấn đề Biển Đông, phát động các chiến dịch tuyên truyền Hoàng Sa, Trường Sa, Việt Nam.
Đẩy chính phủ Việt Nam vào thế bị động nhằm mở đường cho kế hoạch công khai hóa tại Việt Nam.
Những cái sự chống phá của Việt Tân nó đã có từ lâu, từ ngay sau ngày giải phóng.
Và trong cái giai đoạn đổi mới gần đây thì được cái sự hậu thuẫn từ nước ngoài thì họ tiến hành hoạt động chống phá một cách bài bản, tinh vi hơn và tập trung vào giới trẻ.
Một trong những cái thủ đoạn mà chúng ta thấy rất rõ gần đây là lợi dụng để phát động những cái cuộc tụ tập gây rối, tuần hành dưới cái mũ là biểu tình chống Trung Quốc.
Và gần đây nhất là biểu tình vì môi trường.
Vì biển đảo nhân những cái sự kiện cá chết ở miền Trung.
Tuy nhiên, nhóm tụ tập biểu tình trở nên lạc lõng ngay giữa các trung tâm thị thành.
Người dân không xa lạ gì những con người đang hô hào dân chủ đa nguyên này, bởi cái gọi là nhân cách, đạo đức của họ ngay tại nơi sinh sống.
Ai cũng biết và ai cũng hiểu.
Thế nên họ cũng chỉ như những con rối.
Mua vui một lúc nào đó cho dân qua đường mà thôi.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào khoảng 3 giờ sáng nay ngày 21 tháng 5 tại chợ mới Điền Hải, xã Điền Hải, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, thiêu rụi nhiều hàng hóa.
Ngay sau khi nhận được tin cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động 4 xe chữa cháy cùng gần 50 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp cùng hàng trăm cán bộ lực lượng công an huyện, dân quân tự vệ và người dân tiến hành dập lửa cứu tài sản.
Đến hơn 4 giờ sáng cùng ngày, đám cháy được khống chế hoàn toàn, rất may không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, ước tính có khoảng hơn 20 trên tổng số 168 lô hàng bị cháy. Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Trên xe ô tô tàng trữ vận chuyển hơn 700 gam ma túy đá và hơn 600 viên đạn bi sắt, ba đối tượng này đã bị công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Tại trạm thu phí Bảo Lộc, xã Đại Lào, công an thành phố Bảo Lộc đã chặn bắt chiếc xe ô tô đang lưu thông từ thành phố Hồ Chí Minh về Lâm Đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, trên xe có ba đối tượng là Nguyễn Tiến Khanh, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Nguyễn Văn Hải, chú thành phố Hồ Chí Minh và Vũ Kim Khánh, chú tỉnh Phú Yên.
Lực lượng công an phát hiện trong người các đối tượng và trên xe ô tô có 14 gói ni lông chứa ma túy dạng đá, trọng lượng 706 gram, hơn 100 triệu đồng, một khẩu súng bắn đạn bi sắt cùng 665 viên đạn.
Một đối tượng chuyên cung cấp dụng cụ trộm xe và tiêu thụ xe trộm được vừa bị công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang bắt tạm giam.
Trong khoảng 3 tháng thì đối tượng này đã cung cấp dụng cụ trộm xe cho một đối tượng khác, thực hiện chót lọt 37 vụ trộm xe máy trên địa bàn hai tỉnh An Giang và Đồng Tháp.
Trước đó, Nguyễn Hữu Hải trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú đã cung cấp cho Nguyễn Duy Tân trú thành phố Long Xuyên hai cây đoạn dùng để mở khóa xe.
Ngày 2 tháng 2 năm 2016, trong lúc Tân đang thực hiện hành vi trộm chiếc xe máy tại thị trấn Tri Tôn thì bị lực lượng công an huyện bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, Tân khai nhận sau khi trộm được, các đối tượng đem bán một số xe máy cho Hải, còn số còn lại đem đi nơi khác tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam cho biết đang tiến hành điều tra vụ chết người chưa rõ nguyên nhân.
7 tháng 4 năm 2016, lực lượng công an đã phát hiện và điều tra một vụ tử thi nam giới.
Chưa rõ danh tính đang trong quá trình phân hủy tại bờ sông Hồng thuộc đoạn mỏ kè số 12A, thôn Yên Mỹ, xã Chuyên Ngoại, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đặc điểm, nạn nhân khoảng ngoài 30 tuổi, cao 1m75, răng mọc đều, mất 3 răng cửa hàm dưới.
Khi bị nạn, nạn nhân mặc quần bò màu đen chỉ còn một ống bên phải.
Trên ngón áp út bàn tay phải của nạn nhân có đeo một nhẫn kim loại màu trắng có đính đá màu trắng.
Một vòng đeo tay gồm 4 sợi dây dù màu nâu.
Trên vòng có sâu chuỗi 4 viên đá hình tròn, đường kính mỗi viên 0,8 cm, màu xanh ngọc và xanh da trời.
Thời gian nạn nhân tử vong vào khoảng đầu tháng 4 năm 2016.
Trên người nạn nhân phát hiện dấu vết tác động ngoại lực, nghi vấn do bị đâm chém.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam thông báo và đề nghị ai biết thông tin về danh tính nạn nhân.
Cũng như các thông tin khác có liên quan, liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam.
Từ chiều tối và đêm ngày 23 sang đến ngày 24, khối không khí mát từ phía Bắc lại được bổ sung thêm.
Mưa rào và dông có khả năng sẽ quay trở lại trên khu vực.
Còn các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế, mưa ở khu vực này có khả năng sẽ duy trì nốt trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Sang ngày mai, mưa sẽ giảm dần xuống diện vài nơi và tăng trở lại vào ngày 24 với mức độ giải rác.
Trong cả 3 ngày tới, trời khá mát mẻ với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Hầu như đều không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, khu vực này cũng xuất hiện những cơn mưa rào rải rác và có nơi có dông vào lúc chiều tối trong 3 ngày sắp tới.
Nên nhiệt độ trong ngày giảm hẳn.
Tuy nhiên, mưa ở phần phía Bắc với lượng không nhiều, mưa có lượng chính sẽ tập trung ở phần phía Nam khu vực.
Còn các tỉnh Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Cần đề phòng có tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến dao động từ 21 đến 32 độ.
Lui xuống khu vực Nam Bộ, mưa có khả năng sẽ tăng hẳn lên trong những ngày sắp tới.
Gió mùa Tây Nam mang đến nhiều hơi ẩm từ biển và hoạt động mạnh nhất vào lúc chiều tối và đêm, gây mưa rào và dông trên diện rộng.
Còn một số nơi có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn dông, người dân cần đề phòng các.
Hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là tố lốc, sấm sét và gió giật mạnh.
Nắng nóng ở miền Đông Nam Bộ sẽ hoàn toàn chấm dứt.